Chúng tôi vào đây là đúng vào cái lúc mà cái dịch là bắt đầu dữ dội nhất.
Và thực sự là tất cả mọi người đều rất là choáng váng.
Bởi vì là các cái đợt dịch ở dưới Hải Dương hay ở Bắc Giang.
Thì cái mức độ nặng và cái sự tiến triển nặng và mức độ dữ dội nó không đến.
Nó không nhiều như cái đợt dịch này.
Và cái đợt này thì thực sự là khủng khiếp.
Tất cả mọi người vào đều mất ăn mất ngủ trong cái giai đoạn đầu tiên.
Bởi vì là set up một cái bệnh viện mới hoàn toàn.
Trung tâm ICU, đặc biệt là trung tâm ICU nó có rất nhiều các hạng mục.
Và rất là nhiều thứ và cần phải phối hợp rất nhiều các cái chuyên ngành.
Rồi các cái hệ thống khác nhau.
Trong 2 tuần đầu tiên ấy, mọi thứ mới còn đang set up và đang kiện toàn cái hệ thống.
Lượng bệnh nhân đổ vào rất là đông và rất là nhiều.
Với cái số lượng mà nhân viên y tế rất là hạn chế.
Chính thế cho nên là mọi người gặp phải.
Cái khó khăn rất là nhiều.
Và hầu hết là tất cả các nhân viên y tế đều phải làm việc xuyên đêm.
Và không có giờ nghỉ.
Và thực sự là trong một tháng liên tục vừa rồi là.
Hầu hết các nhân viên y tế sau khi làm việc xong.
Ở một cái môi trường rất là nóng như vậy.
Mà phải mặc các cái đồ bảo hộ.
Từ đầu cho đến chân.
Thì mồ hôi rất là nhiều, mất nước và điện giải rất nhiều.
Và đặc biệt là trong những cái ngày đầu tiên là chúng tôi mắc các cái bệnh ngoài da.
Là bị viêm da rồi khá là nhiều.
Và nhân viên y tế là bị.
và bị sông nhiệt hết lượt
Cái thứ hai nữa là.
Số lượng bệnh nhân nặng rất là nhiều.
Và thực sự là tử vong nó nhiều quá.
Đến mức mà tất cả các nhân viên y tế.
Nói thật như tôi là một bác sĩ hồi sức cấp cứu.
Là thường xuyên tiếp xúc với những bệnh nhân nặng.
Và tiếp xúc với những cái chết hàng ngày.
Và tôi đã làm đến 15 năm rồi.
Mà tôi cũng không nghĩ rằng là tôi lại phải.
Chứng kiến được những cái câu chuyện nó lại thương tâm đến như thế.
Và có những cái bệnh nhân vào đến mức mà nó xúc động đến mức mà.

Cả nhà bị nhiễm.
Và sau đó thì cả nhà đều không qua khỏi.
Và đến khi mà bệnh nhân tử vong.
Chúng tôi cũng không biết gọi điện cho ai cả.
Không biết là người thân của họ là ai nữa.
Bởi vì là chết hết rồi. Đấy.
Khi nhìn thấy bệnh nhân chết.
Là một cái điều mà khiến cho các bác sĩ rất là day dứt.
Bởi vì là không biết là mình cố gắng như vậy đã hết mức hay chưa.
Cái tình trạng bệnh nhân này còn khả năng cứu chữa được hay không?
Mà tầng tầng lớp lớp.
Mà bao nhiêu bệnh nhân ở xung quanh như vậy.
Thì chúng ta.
Làm như thế nào.
Và đôi khi cảm thấy bất lực.
Bởi vì là cái số lượng bác sĩ thì hạn chế.
Và thực sự là các bác sĩ chuyên ngành hồi sức cấp cứu.
Thì lại càng ít hơn nữa.
Chính vì vậy mà lúc nào chúng tôi cũng phải căng mình ra.
Chứng kiến những cái bệnh nhân nặng quá nhiều.
Và cái áp lực công việc của nhân viên y tế.
Nhiều khi là chúng tôi cảm giác là chúng tôi không vượt qua được.
Một bác sĩ dù có xấu xa đến mấy đi nữa.
Thì cũng không bao giờ muốn bệnh nhân của mình.
Có vấn đề gì xảy ra.
Và đây là những cái bệnh nhân.
Mà bị nhiễm covid.
Ở bên ngoài cộng đồng đưa vào.
Thì bị nhiễm rất là nặng.
Và rõ ràng là chúng tôi cảm thấy bất lực.
Bởi vì là cái phổi của bệnh nhân tổn thương quá nặng.
Và bệnh nhân không qua khỏi.
Và cái cảm giác nó mệt mỏi.
Và cảm giác đôi khi là tự nhiên lại có cái cảm giác là tội lỗi.
Và tại sao mình lại không cứu được họ?
Và rất nhiều nhân viên y tế bị mất ngủ.
Và đến phải dùng thuốc ngủ để uống.
Và rơi vào một cái trạng thái stress.
Trong cái giai đoạn đầu tiên ấy, rất là nhiều.
Và chúng tôi còn phải có trợ giúp.
của các bác sĩ
Đồng nghiệp chuyên khoa về tâm thần.
Để hỗ trợ cho chúng tôi trong cái giai đoạn đầu tiên.
Và luôn luôn là bị ám ảnh.
Bởi vì là khi mà về đến nhà rồi.
Vẫn còn không có cảm giác.
Người lúc nào cũng lâng lâng như ở trên mây.
Và khi về đến nhà rồi nằm lên trên giường.
Rồi nằm ngủ vẫn còn mơ thấy nghe thấy cái tiếng máy thở.
Ở đây là cái bệnh viện tầng cuối.
Cho nên là tất cả các bệnh nhân nặng.
Từ các nơi đổ về rất nhiều.
Và bệnh nhân hầu hết là phải thở máy.
Chính thế cho nên là.
Lúc nào cái đầu óc cũng nghe thấy tiếng tít tít.
Của các cái tiếng máy thở.
Và cái máy báo động.
Nó gây ra một cái gọi là cái stress liên quan đến vấn đề.
Về cái âm thanh cũng khá là lớn.
Hầu hết khi mà bước vào chân vào đây.
Không biết là ngày hay là đêm nữa.
Tất cả nó chỉ có ánh sáng đèn thôi.
Và cái thứ hai nữa là cái tiếng âm thanh duy nhất.
Đấy là tiếng gọi nhau của nhân viên y tế.
Và chúng tôi nhận ra nhau chỉ bằng cái.
Ghi ở trên bên ngoài cái bộ đồ bảo hộ.
Và chỉ nhận qua nhau.
Biết nhau qua dáng đi.
Nhưng mà khi cởi cái bộ đồ bảo hộ ra bên ngoài.
Thì đôi khi lại không nhận được ra nhau nữa.
Bởi vì là anh em là từ các khoa khác nhau.
Thì đôi khi cũng không biết nhau.
Thêm nữa là nỗi nhớ gia đình.
Bởi vì là xa gia đình cũng khá nhiều.
Đặc biệt là các chị em phụ nữ.
Là có con cái, có con nhỏ.
Cho nên là cũng rất là lo lắng về cái việc gia đình.
Không biết là mình đi chống dịch như thế này.
Thì ở nhà công việc cũng như thế nào.
Con cái ra làm sao, chúng nó học hành như thế nào.
Có một cái điều gọi là cũng nó hơi nhạy cảm một chút.
Đấy là câu chuyện của chị em.
Đến cả cái băng vệ sinh nữa.
Mỗi lần vào trong cái.
Khu điều trị mặc cái bộ đồ bảo hộ.
Mà trời nóng như vậy, mồ hôi vã ra như tắm.
Cũng không thể nào mà sử dụng được.
Đấy là một cái khó khăn.
Các cái bệnh lý ngoài da nó viêm nhiễm thêm vào nữa.
Thì rất là nhiều các chị em.
Phải cần đến các loại thuốc hỗ trợ về phụ khoa.
Thực sự là rất là thương.
Bởi vì là nhưng mà cũng không biết làm nào được.
Tại vì đây là cái công việc và nhiệm vụ.
Chúng ta phải làm.
Thế cho nên là đôi khi là mình phải.
Tự dặn lòng mình rằng là không được phép mệt mỏi.
Và không được thể hiện cái mệt mỏi.
Cho người khác thấy. Bởi vì là nếu như mà.
Mình thấy mình thể hiện ra cái sự mệt mỏi.
Thì người khác lại sẽ ngã lòng.
Và như vậy là mình.
Sẽ phải cố gắng là phải.
Tự mạnh mẽ lên một chút.
Và hỗ trợ cho các đồng nghiệp.
Và có rất là nhiều các đồng nghiệp ở các tuyến.
Có nhắn tin cho tôi là.
Em muốn khóc.
Thì tôi có nói rằng nếu như muốn khóc ấy,
Thì ra một chỗ khác.
Mà khóc, không bao giờ được phép.
Trước mặt các đồng nghiệp của mình.
Bởi vì là nếu mà làm như vậy.
Sẽ làm ảnh hưởng đến tinh thần.
Người khác.
Và rõ ràng là cái áp lực công việc.
Khiến họ rất là mệt mỏi.
Và đúng là tôi rất là hiểu cái điều đó.
Bởi vì là tôi cũng là người đi chống dịch rất là nhiều.
Nhưng mà đúng là.
Cái đợt gọi là.
Làn sóng thứ tư này.
Làm trong những cái làn sóng mà dữ dội nhất.
Mà tôi đã từng chứng kiến.
Và có lẽ là cái những gì mà chúng.
Tôi chứng kiến ấy.
Có lẽ là.
Cái sự đau thương cho cả một đời người.
Một trong những cái động lực khiến cho chúng tôi.
Cần phải cố gắng hơn nữa.
Và làm tốt hơn nữa.
Đấy chính là.
Thấy họ đỡ.
Những đặc biệt là những người bệnh.
Đáp ứng với điều trị.
Có một vài các cái điều mà.
Khiến mà chúng tôi cực kỳ xúc động.
Trong cái quá trình làm việc.
Cái bệnh nhân.
Bị tổn thương phổi nặng.
Đang thở máy.
Rõ ràng là.
Những bệnh nhân Covid.
Cái não của bệnh nhân vẫn hoàn toàn là bình thường.
Bệnh nhân chỉ có.
cái phổi của bệnh nhân không còn hoạt động
Không còn trao đổi được.
Cái oxy mà thôi.
Chính vì vậy mà.
Bệnh nhân thở máy.
Trong cái trạng thái tỉnh táo hoàn toàn.
Và có một ngày là.
Chúng tôi đi buồng.
Bệnh nhân ra hiệu.
Và viết vào một cái tờ giấy.
Cho chúng tôi xem.
Là bao giờ em chết.
Cái đấy là cái tác động.
nói chung là
Nói chung là cực kỳ mạnh mẽ.
Đối đến chúng tôi.
Và bệnh nhân đó.
Thì là một trong những bệnh nhân.
Tiên lượng rất là xấu.
Dù trẻ tuổi nhưng cái phổi của bệnh nhân bị tổn thương xơ hóa nhiều.
Cả hai bên.
Và đằng sau.
Mỗi một con người đều có gia đình.
Đều có người thân.
Và lấy cái bản thân của chính mình ra.
Mà nói rằng là.
Họ đang có người nhà đang chờ đợi.
Chính vì vậy mà.
Mà nó là cái động lực.
Khiến chúng tôi càng phải cố gắng hơn nữa.
Và chăm sóc bệnh nhân tốt hơn nữa.
Để mà họ còn về được với gia đình.
Nhìn bệnh nhân được ra viện.
Thì thực sự là rất là vui.
Bởi vì là mình giống như là được trút đi được một cái gánh nặng.
Và rõ ràng là.
Đưa lại một cái cuộc đời về với cả gia đình của họ.
Chỉ cần nghĩ rằng là.
Cũng giống như mình thôi.
Mỗi lần mình đi công tác xa về.
Mà có người nhà đứng chờ ngoài cửa.
Thì đấy là một cái điều rất là vui và hạnh phúc.
Nếu như mà bệnh nhân ra được viện.
Và trở về với vòng tay của gia đình.
Thì đấy là một cái điều cực kỳ.
Cái hạnh phúc đấy thì đúng là không có cái gì có thể đo đếm được.
Bởi vì là.
Chúng ta đang sống trong đại dịch.
Bệnh nhân khi mà bước chân vào.
Trong cái khu ICU.
Trong cái khu nặng này.
Hoàn toàn cắt đứt các cái mối liên hệ trực tiếp.
Từ người bệnh với gia đình.
Và gia đình của bệnh nhân.
Ở nhà trông ngóng chỉ qua các cái cú điện thoại.
Của nhân viên y tế thông báo về tình hình bệnh.
Và nếu như mà bệnh nhân tử vong.
Nếu như mà bệnh nhân mà không qua khỏi.
Thì cũng chỉ nhận được cái cú điện thoại.
Từ nhân viên y tế thông báo là.
Bệnh nhân đã ngừng tim vào ngày tháng năm.
Và hoàn toàn là.
Họ không còn.
Được nhìn cái người nhà của mình lần cuối nữa.
Mà đấy cũng là cái điều.
Mà rất là đau xót.
Tôi nghĩ rằng là cái việc đi chống dịch.
Nó là cái nhiệm vụ.
Nó là nhiệm vụ của mỗi nhân viên y tế.
Chính thế tôi coi nó là một cái việc.
Hết sức là bình thường.
Nó không có cái điều gì to tát cả.
Chính vì vậy mà.
Mỗi lần đi thì tôi cũng.
Nó cũng giống như là một cái chuyến công tác.
Của tôi thôi.
Cứ hết dịch lại về nhà.
Và lại được ngồi ở cái bàn nước.
Lại ngồi được đọc một cuốn sách mình thích.
Thế đấy là cái điều hạnh phúc.
Của nhân viên y tế chúng tôi.
Cái mong muốn lớn nhất của chúng tôi.
Thực ra thì nó cũng giống như những người khác.
Là được trở về.
Với người thân.
Được trở về với gia đình.
Chính thế cho nên là hơn ai hết.
Là chúng tôi luôn mong muốn.
Là dịch bệnh nhanh chóng được kiểm soát.
Và hơn hết là.
Tất cả các bệnh nhân điều trị ở đây.
Đều được ổn định.
Và đều được trở về với gia đình của mình.
Thì như thế thì chúng tôi mới yên tâm về nhà được.